Kể từ ngày 1 tháng 7 tới đây, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất sẽ ngưng phát thanh tại nhà ga quốc tế nhằm giảm thiểu tiếng ồn và xây dựng một sân bay im lặng.
Từ ngày 1 tháng 7, mọi thông tin về tình trạng chuyến bay sẽ được cập nhật trên các màn hình điện tử đặt xuyên suốt trong nhà ga.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất sẽ chỉ tiến hành phát thanh trong trường hợp thay đổi cửa khởi hành hoặc khi thật cần thiết.
Hành khách cần chủ động theo dõi các màn hình điện tử cũng như các bảng biển hướng dẫn vị trí tại nhà ga.
Để cập nhật thông tin về chuyến bay của mình, đồng thời có mặt tại cửa khởi hành ít nhất 30 phút trước giờ bay để kịp thời ra máy bay.
Ngừng phát thanh là một xu hướng đã và đang được áp dụng tại nhiều sân bay trên quốc tế nhằm mang lại cho hành khách sự thoải mái, dễ chịu, không bị làm phiền bởi những đoạn phát thanh liên tục khi đến sân bay.
Các sân bay quốc tế lân cận cũng đã sớm áp dụng hình thức này kể từ cuối năm 2017 và năm 2018.